Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 9 là ngày đầu của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Nhiều người dân lựa chọn rời Hà Nội từ sáng sớm để tránh tắc đường.
Nhưng vẫn tiếp tục rơi vào tình trạng ủn tắc kéo dài, đặc biệt là khu vực cửa ngõ phía nam thủ đô.
Lượng phương tiện dồn lên đường vành đai 3 trên cao để ra cửa ngõ thành phố Hà Nội từ sáng sớm nay.
Khiến tuyến này ùn tắc kéo dài tới 10 km.
Dòng ô tô nhích từng mét di chuyển theo hướng từ cầu Mai Dịch.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, Cao Bồ, Mai Sơn, quốc lộ 45.
Tại nút giao Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển, mật độ phương tiện gia tăng ngay ở đường vành đai ba trên cao và dưới thấp.
Trong khi đó, khu vực trước trạm thu phí vào cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Tình trạng dồn ứ phương tiện cũng xảy ra.
Dòng ô tô di chuyển chậm kéo dài hơn 1 km.
Các phương tiện di chuyển khó khăn và mất nhiều thời gian để qua được trạm thu phí.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3 đã bố trí lực lượng phương tiện để ứng trực.
Sẵn sàng giải quyết tình huống phát sinh trên tuyến.
Vâng, và trước đó vào chiều tối qua ngày 31 tháng 8, trên các tuyến đường cửa ngõ hướng về miền Đông, miền Tây.
Dòng người bắt đầu rời thành phố Hồ Chí Minh để nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp hcm đã đồng loạt gia quân.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các tuyến đường này.
Việc người dân về các tỉnh miền Đông, miền Tây nghỉ lễ chủ yếu bằng xe máy.
Chở theo hành lý con nhỏ có nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông cao.
Nên phòng cảnh sát giao thông đã chủ động lên kế hoạch phối hợp với các đơn vị thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Xây dựng tổ chức các phương án giao thông an toàn thông suốt.
Tại các cửa ngõ ra vào tp hcm, phòng cảnh sát giao thông đã chỉ đạo các đội trạm ra quân.
Ngay từ chiều ngày 31 tháng 8 để kiểm soát tình hình giao thông, tránh ủn ứ cục bộ khiến người dân về quê không an toàn.
Ngoài việc nhắc nhở người dân điều khiển phương tiện chấp hành luật giao thông.
Đi đúng làn đúng tuyến, các tổ công tác còn tặng mũ bảo hiểm cho người dân.
Đội mũ bảo hiểm không đúng chuẩn, tặng khanh lạnh, nước suối cho người dân.
Hành động này của lực lượng cảnh sát giao thông đã góp phần tạo điều kiện cho người dân đi lại.
Trong dịp lễ ngày 2 tháng 9 được an toàn thuận lợi.
Và để đảm bảo an toàn cho nhân dân và du khách, đặc biệt là trong dịp kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai cũng đã huy động 100% quân số.
Toàn bộ lực lượng đã triển khai đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Xây dựng các phương án xử lý kịp thời, đảm bảo giao thông thông suốt.
Với mục tiêu hạn chế và làm giảm đến mức thấp nhất về tai nạn giao thông.
Và chống ủn tắc giao thông cục bộ, Công an thị xã Sapa đã phân công 12 tổ công tác trọng điểm.
Và ba tổ tuần tra cơ động với trên 100 người tham gia.
Gồm các lực lượng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát khu vực, bảo vệ dân phố, đoàn viên thanh niên thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phân luồng, hướng dẫn, giải quyết ủn tắc giao thông.
Và các vụ việc có liên quan tại các tuyến đường trong khu vực nội thị xã Sapa.
Sapa là một cái địa bàn trọng điểm về du lịch của tỉnh Lào Cai như cả nước.
Dự báo trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 thì Sapa sẽ đón một cái lượng người và phương tiện rất lớn.
Đến với Sapa tham quan, nghỉ dưỡng và du lịch.
Xã Sapa đã tăng cường tuần tra kiểm soát tại các địa bàn trọng điểm.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân và du khách đến Sapa tham quan du lịch được an toàn.
Lực lượng phối hợp tập trung kiểm tra giả soát đảm bảo an toàn giao thông.
Đối với các hoạt động của các phương tiện vận tải hành khách trên địa bàn quản lý.
Các phương tiện chở khách hoạt động trên các tuyến và tại các bến xe.
Kiên quyết xử lý.
Đối với các hoạt động xe dù bến cóc, xe trá hình tuyến cố định, xe ghép, xe tiện chuyến.
Các phương tiện vận chuyển khách trái tuyến, chở quá số người quy định.
Tăng giá vé trái quy định, các phương tiện vi phạm quy định trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Tổ chức giả soát, kiểm tra, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các phương tiện xe ô tô vận tải hành khách.
Không đảm bảo an toàn, hết hạn kiểm định, quá hạn lưu hành.
Bên cạnh cái chuyên đề về xử lý các cái phương tiện vận tải.
Kinh doanh hành khách cũng như là kinh doanh container, xe đầu kéo, sơ mi rơ móc vi phạm.
Cũng như là chuyên đề về nồng độ cồn.
Thì song song bên cạnh đấy.
Thì chúng tôi tăng cường công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình.
Trên tất cả các tuyến trên địa bàn thị xã Sapa.
Khi tới Sapa, tôi rất thoải mái, không khí trong lành mát mẻ.
Khác hẳn với các địa phương khác.
Con người Sapa rất thân thiện.
Ở đây tôi cảm thấy mọi thứ rất an toàn và dễ chịu.
Bên cạnh đó, các tổ công tác còn thực hiện nhiệm vụ hướng dẫn các phương tiện.
Đối với xe khách từ 16 chỗ trở lên và xe tải trên 1,5 tấn.
Đi vào trung tâm nội thị thị xã Sapa trong và ngoài khung thời gian cấm đường đã thông báo.
Phân luồng và giải quyết ủn tắc giao thông tại vị trí chốt.
Đảm bảo phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi giải trí của người dân.
Trong kỳ nghỉ được an toàn và thông suốt.
Vâng thưa quý vị, dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Người dân, học sinh, sinh viên trên cả nước.
Sẽ được nghỉ 4 ngày và những tuyến phố vui chơi của thành phố Hà Nội.
Như khu vực Hồ Hoàn Kiếm, Tây Hồ, đường Giải Phóng.
Sẽ là những tuyến đường nóng thường xảy ra các vi phạm về an ninh trật tự.
Tụ tập đua xe trái phép và do đó công tác nắm bắt tình hình.
Cũng như xây dựng phương án tuần tra xử lý.
Được Công an tp Hà Nội triển khai nhanh chóng trong những ngày này.
22 giờ đêm tại các tuyến phố khu vực Tây Hồ, Hoàn Kiếm.
Theo chân lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội đi tuần tra các tuyến phố.
Mặc dù đã muộn nhưng lượng phương tiện vẫn rất đông do người dân đổ ra đường đi chơi lễ.
Xong, hầu hết mọi người đều chấp hành và tuân thủ luật giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh, 100% quân số của lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội.
Được huy động để kịp thời ứng phó nhanh với tất cả các tình huống.
Lên phương án sẵn sàng tại các điểm nóng tệ nạn xã hội.
Các cung đường khả năng cao xảy ra đua xe. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của thành phố Hà Nội cũng như Ban Chỉ huy Trung đoàn Cảnh sát cơ động thì đơn vị trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 thì tổ chức ứng trực quân số cao nhất để phục vụ sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi có yêu cầu. Đặc biệt trong công tác.
Kiểm soát thì công tác chống đua xe máy trái phép thì đơn.
Bắt đầu từ 10 giờ đêm cho đến sáng là khoảng thời gian mà các đối tượng chọn để đua xe.
Các đối tượng vi phạm thường trong độ tuổi từ 14 đến 17, đổ về Hà Nội để tổ chức vui chơi tụ tập.
Khi thấy bóng dáng lực lượng chức năng, các đối tượng sẵn sàng bỏ chạy với tốc độ cao.
Hoặc bất chấp đâm thẳng vào cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Khi mà để mà dừng được các đối tượng đấy thì rất là khó khăn.
Các đối tượng đấy còn trẻ, tâm lý nó còn chưa vững.
Khi gặp lực lượng chức năng là vẫn còn hoảng sợ.
Một là quay đầu bỏ chạy, hai là có thể là lao thẳng về phía lực lượng chức năng.
Để mà dừng được các đối tượng đấy thì lực lượng chức năng phải sử dụng đến các biện pháp nghiệp vụ.
Theo kế hoạch, từ nay cho đến hết kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bên cạnh công tác tuần tra xử lý vi phạm.
Thì lực lượng chức năng sẽ kết hợp song song tuyên truyền nhắc nhở đối với người dân.
Lực lượng chức năng ngoài kiểm tra.
Giấy tờ thì còn tuyên truyền chúng tôi là ngày mùng 2 tháng 9 không được đua xe trái phép.
Ngăn chặn nạn đua xe luôn là nhiệm vụ hết sức nguy hiểm đối với các chiến sĩ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tuy nhiên, với tinh thần thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Các chiến sĩ cảnh sát cơ động thành phố Hà Nội quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ.
Đảm bảo cho người dân vui chơi, nghỉ ngơi an toàn trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tiếp tục với các tin tức khác.
Thưa quý vị, vào ngày 30 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành cáo trạng.
Truy tố bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn và 15 bị can liên quan tới vụ án sai phạm trong đấu thầu.
Xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, trong đó có 4 bị can đang bỏ trốn gồm.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Nguyễn Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Trương Thị Xuân Loan, trưởng ban quản lý dự án ba công ty AIC.
Bốn. Nguyễn Thị Tích, Tổng Giám đốc Công ty Mofa.
Cả bốn bị can đều đang bị truy nã theo các quyết định truy nã trước đó và tiếp tục bị truy tố.
Về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bộ Công an tiếp tục kêu gọi bốn bị can nêu trên và các bị can bị án khác.
Trong vụ án AIC đang lẩn trốn đến cơ quan công an hoặc viện kiểm sát nhân dân nơi gần nhất.
Hoặc các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài để đầu thú, hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.
Và thực hiện quyền tự bào chữa theo quy định tại Điều 60 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015.
Nếu tiếp tục bỏ trốn, các cơ quan tiến hành tố tụng coi đó là từ bỏ quyền tự bào chữa.
Và bị truy tố xét xử theo quy định của pháp luật.
số điện thoại liên hệ của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai

Huy động vốn để mua đất nhưng mục đích là lừa đảo.
Nguyễn Thị Hậu trú tại tp Quảng Ngãi vừa bị phòng kỳ sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố và bắt giam.
Hậu đã đưa thông tin giả về việc có người bán đất và kêu gọi góp tiền để mua qua bán lại nhằm thu lợi.
Thực tế Hậu không dùng tiền đóng góp để buôn bán như cam kết mà chỉ lấy tiền của người sau trả cho người trước.
Phần còn lại thì chiếm đoạt.
Từ tháng 4 cho đến tháng 10 năm 2022, Hậu đã chiếm đoạt của nạn nhân 4,7 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 31 tháng 8 trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã xảy ra vụ cháy tiệm sửa xe máy khiến ba mẹ con bị mắc kẹt.
Người dân địa phương và lực lượng phòng cháy chữa cháy đã đến hiện trường để dập lửa kịp thời.
Tuy nhiên, người mẹ và một người dân đã tử vong.
Thời điểm xảy.
Ra cháy nhà, ba mẹ con chủ nhà mắc kẹt bên trong.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phun nước và cứu ba mẹ con ra ngoài.
Khoảng mười năm phút sau đám cháy đã được khống chế.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp cận và đưa cả ba ra ngoài.
Tuy nhiên người mẹ tử vong ngay sau đó.
Ngoài ra một người dân ở bên cạnh khi lao vào cứu người cũng bị điện giật tử vong.
Tại hiện trường tiệm sửa xe máy cháy rụi, mái tôn đổ sập xuống, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận và Công an thành phố Phan Thiết cũng có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác chữa cháy và cứu người cứu nạn.
Một trong hai nạn nhân còn đang cấp cứu là bé trai được đưa ra khỏi đám cháy đầu tiên.
Theo đoạn clip được chia sẻ, để giữ mạng sống cho bé trai nám đen khắp cơ thể vừa được cứu ra khỏi đám cháy.
Nam chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã dùng mọi cách sơ cứu ban đầu ngay trên xe cứu thương và chạy đua với thời gian để cứu cháu bé.
Hành động đẹp của chiến sĩ phòng cháy chữa cháy ôm cháu bé sơ cứu ngay trên xe cứu thương đang được lan tỏa mạnh mẽ, gây xúc động mạnh trên cộng đồng mạng xã hội.
Và hiện nay công an tỉnh vẫn đang phối hợp với lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy.